Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, để tiếp tục điều tra vụ nổ lò hơi. Thông tin được đưa ra tại hội nghị giao ban kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2024 vào sáng ngày 4 tháng 5. Theo đó, Thượng tá Nguyễn
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

thủ tướng chính phủ yêu cầu chủ tịch ubnd tỉnh đồng nai khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo

đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân khắc phục hậu quả

bộ công thương phối hợp với bộ lao động thương binh và xã hội

chỉ đạo các doanh nghiệp giả soát ký quy định tiêu chuẩn quy trình sản xuất công nghiệp
Đơn vị liên quan chỉ đạo các doanh nghiệp giả soát kỹ quy định, tiêu chuẩn, quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại, hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động.
Trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan báo chí truyền thông tăng cường hơn nữa.
Trong công tác tuyên truyền, hướng dẫn quy định về vệ sinh an toàn lao động trên tất cả lĩnh vực.
Theo đó, chỉ trong chưa đầy một tháng, tại ba địa phương, ba tai nạn lao động đã cướp đi sinh mạng 17 người.
Thực sự đã giống lên hồi chuông cảnh báo lớn về an toàn lao động.
Hôm ngày 1 tháng 5, vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại.
Gỗ Bình Minh, tỉnh Đồng Nai, làm 6 người chết, 5 người bị thương.
Còn 9 ngày trước đó, ngày 22 tháng 4, tại công ty xi măng và khoáng sản Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Một nhóm công nhân đã tiến hành bảo dưỡng sửa chữa định kỳ máy nghiền thì bất ngờ xảy ra sự cố.
khiến 7 người tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là khoảng trống thông tin dẫn tới sự thiếu phối hợp.
Giữa các nhân sự cho công tác vận hành máy móc.
Cũng trong tháng 4, ở Quảng Ninh, 4 công nhân tại công ty than Thống Nhất đã ra đi mãi mãi.
Sau sự cố hầm lò.
Có thể thấy rằng bao vụ việc xảy ra tại nhiều địa phương trong cả nước với tổn thất không hề nhỏ về người.
Đã thực sự giống lên hồi chuông cảnh báo về an toàn lao động.
Thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy, năm 2023, toàn quốc xảy ra 7.394 vụ tai nạn lao động.
làm 7.553 người gặp nạn, trong đó có 662 vụ có tổng số người chết là 699.
Tổng chi phí thiệt hại tài sản là gần 16.357 tỷ đồng, hơn 140.770 ngày công.
Và đây là thống kê chỉ tính riêng trong khu vực có quan hệ lao động.
Có nhiều nguyên nhân dẫn tới tai nạn lao động được chỉ ra.
Phần lớn thuộc các trường hợp người sử dụng lao động thiếu quan tâm.
Chưa chú ý đến việc thực hiện các quy định về pháp luật quản lý, kiểm soát nguy cơ, rủi ro tại nơi làm việc.
Ngoài ra có nhiều lao động chưa được huấn luyện cao về an toàn lao động cũng như thiếu kiến thức.
Kỹ năng làm việc an toàn và tác phong công nghiệp vẫn còn rất hạn chế, tâm lý chủ quan.
Dù rằng xuất phát từ nguyên nhân nào đi chăng nữa.
Thì nạn nhân, công nhân, người làm việc trực tiếp sẽ phải gánh chịu thiệt hại rất nhiều.
Với nước phát triển, công tác an toàn lao động luôn được đặt lên hàng đầu và được quản lý chặt chẽ.
Phân công cụ thể về trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm cá nhân.
Cũng liên quan tới từng người, từng khâu và các bộ phận liên quan.
Chủ sử dụng lao động là một khi vi phạm pháp luật.
Không có phương án an toàn lao động dẫn tới tai nạn chết người khi bị chế tài nghiêm khắc.
Rút giấy phép hoạt động, ngoài phạt nặng có thể bị xử lý hình sự.
Thêm nữa, người lao động còn được khuyến khích thưởng cao cho những sáng kiến biện pháp an toàn.
Do vậy chủ doanh nghiệp rất quan tâm trong việc công tác an toàn.
Tuân thủ chặt chẽ quy định pháp luật, quy định làm việc, ưu tiên những biện pháp an toàn.
Chẳng hạn, dù có vài công nhân làm việc.
Nhưng doanh nghiệp vẫn phải bố trí cán bộ có chuyên môn giám sát an toàn lao động.
Trở lại câu chuyện ba tai nạn cướp đi 17 người trên.
Đã tới lúc cần phải có biện pháp giải pháp cụ thể để kiểm tra chéo.
Chủ doanh nghiệp phải chú trọng công tác đảm bảo an toàn lao động thường xuyên.
Có cán bộ giám sát chuyên môn theo hệ thống.
Những kế hoạch vĩ mô, mục tiêu kinh tế sản xuất hay gia công.
Cải cách đột phá phải được thực hiện một cách nghiêm chỉnh trên cơ sở đảm bảo an toàn lao động.
Cấp địa phương với doanh nghiệp gần nhất, khu công nghiệp, khu chế biến sản xuất.
Và Sở Lao động Thương minh Xã hội nên tăng cường hướng dẫn chuyên môn.
Tập huấn về an toàn lao động xã hội, tổ chức hội nghị đối thoại.
Bên cạnh đó, bản thân doanh nghiệp phải luôn chú trọng trong việc chủ động kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, khắc phục tồn tại, nhận diện những rủi ro về phòng tránh ngay từ đầu.
Hãy xử lý nghiêm các cá nhân và tổ chức có trách nhiệm được giao quản lý mà vi phạm pháp luật.
Dẫn tới tai nạn nghiêm trọng để răn đe các trường hợp lơ là, thiếu biện pháp an toàn lao động.
Tai nạn lao động không nên và không bao giờ được phép viện vào những lý do ngẫu nhiên nữa.
Tai nạn lao động không loại trừ bất kỳ ai, trường hợp nào cũng bởi có những yếu tố bên ngoài.
Mà những người làm việc trực tiếp không thể nhìn thấy.
Tuy nhiên, người sử dụng lao động không thể lường trước được rủi ro.
Cùng với đó, việc tuân thủ quy định an toàn lao động, kiểm tra định kỳ, bảo dưỡng các máy móc.
và thiết bị sử dụng lâu ngày, xây dựng quy trình về văn hóa an toàn lao động của họ.
Chính là những biện pháp hạn chế tối đa những tổn thất về người và tài sản.